Tối qua tại quốc lộ 1 đoạn qua ấp Cây Trâm, xã Định Bình, thành phố Cà Mau, tổ tuần tra kiểm soát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Cà Mau.
Phát hiện trường hợp người thanh niên điều khiển xe mô tô chở theo ba cháu bé vi phạm về nồng độ cồn trong máu vượt mức quy định.
Tiến hành lập biên bản, đối tượng đã có hành vi chống đối, nhục mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Đối tượng vi phạm là Nguyễn Hoàng Hiệp, trú tại phường 6 thành phố Cà Mau.
Qua kiểm tra, Nguyễn Hoàng Hiệp có nồng độ cồn trong máu vượt nhiều lần so với quy định.
Trong lúc lập biên bản, Hiệp đã có lời lẽ nhục mạ và thách thức tổ tuần tra kiểm soát.
Mặc dù đã được nhắc nhở nhưng đối tượng vẫn bất chấp, gây ảnh hưởng đến trật tự công cộng khu vực trên.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã phối hợp cùng chính quyền địa phương lập biên bản về hành vi trên và mời đối tượng về cơ quan để xử lý theo quy định.